Quan hệ hai nước đã có những bước phát triển mạnh mẽ thông qua những chuyến thăm và tiếp xúc cấp cao.
Singapore đã dần trở thành đối tác thương mại và đầu tư hàng đầu của Việt Nam.
Bộ trưởng Goh Chok Tong cũng là người đặt nền tảng cho việc nâng tầm quan hệ hai nước thành đối tác chiến lược vào năm 2000.
Trao đổi với Chủ tịch nước Trần Đại Quang về mối quan hệ giữa Singapore và Việt Nam.
Bộ trưởng danh dự cấp cao Goh Chok Tong mong muốn hợp tác chặt chẽ với các nhà lãnh đạo Việt Nam.
Để tiếp tục nhân rộng những mô hình hợp tác thành công giữa Singapore và Việt Nam.
Trước đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi làm việc với Phó Thủ tướng Singapore điều phối về các vấn đề an ninh Tiêu Chí Hiền.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Phó Thủ tướng Tiêu Chí Hiền bày tỏ hài lòng trước sự phát triển mạnh mẽ và sâu rộng.
Của hợp tác quốc phòng an ninh giữa hai nước thời gian qua, góp phần quan trọng vào việc tăng cường sự gắn bó tin cậy giữa hai nước.
Cùng với việc tăng cường các chuyến thăm song phương, hai bên cần khai thác tốt các cơ chế tham vấn đối thoại.
Tăng cường các hoạt động hợp tác thực tế giữa các lực lượng, tập trung vào hải quân, không quân, quân y, tìm kiếm cứu nạn.
Mở rộng hơn nữa sự hợp tác trên các lĩnh vực cùng quan tâm như chống khủng bố, chủ nghĩa cực đoan, tội phạm xuyên quốc gia.
Chia sẻ kinh nghiệm và phối hợp đấu tranh với tội phạm mạng, đảm bảo an ninh mạng.
Ngày 30 tháng 8, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế khóa 7 đã khai mạc kỳ họp thứ hai.
Theo đó, kỳ họp sẽ quyết định những nội dung quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương giai đoạn 2021.
Tại kỳ họp lần này, Hội đồng Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế tập trung thảo luận và thông qua các nghị quyết như.
Quy định mức thu học phí của cơ sở giáo dục mầm non và phổ thông công lập đối với chương trình đại trà năm học hai nghìn hai mươi.
Quy định về mức thu học phí của các cơ sở đào tạo trung cấp, cao đẳng công lập đối với chương trình đào tạo đại trà.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế từ năm học 2016 2017 đến năm học hai nghìn.
Quy định một số mức chi cho công tác phổ cập giáo dục, xóa mù chữ, đẩy mạnh công tác bảo vệ.
Chăm sóc trẻ em tỉnh Thừa Thiên Huế giai đoạn 2016-2020, đồng thời thảo luận kế hoạch phát triển kinh tế xã hội của tỉnh 5 năm.
Giai đoạn 2016-2020 và trả lời chất vấn các kiến nghị của cử tri quan tâm.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương vừa tổ chức hội nghị đánh giá.
Đề án nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của tỉnh Hải Dương giai đoạn hai nghìn.
Trong 5 năm qua, tỉnh Hải Dương đã nỗ lực, cố gắng và đạt được kết quả bước đầu trong việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Giảm chi phí thời gian cho doanh nghiệp, thông tin minh bạch khiến doanh nghiệp dễ tiếp cận hơn, chất lượng đào tạo nghề được nâng lên từng bước.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp đánh giá về những cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh của Hải Dương thời gian qua còn nhiều hạn chế.
Chưa có bước đột phá, cải cách hành chính chuyển biến còn chậm.
Kết quả đánh giá xếp hạng thông qua chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI cũng cho thấy.
Hải Dương có điểm số và thứ hạng không cao, chỉ thuộc mức trung bình khá.
Năm 2011, tỉnh Hải Dương đạt 58,41 điểm, xếp hạng 35 trong tổng số 63 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Đến năm 2015, Hải Dương đạt 58,37 điểm, xếp vị trí thứ 34, giảm 0,04 điểm so với năm 2014.
Và giảm 0,26 điểm so với năm hai nghìn mười.
Nguyên nhân chủ yếu là do các cơ quan quản lý cấp nhà nước tỉnh Hải Dương chưa thực sự quan tâm và quyết liệt trong việc triển khai thực hiện.
Đồng thời chưa coi trọng việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh và nâng cao chỉ số năng lực cạnh tranh.
Bước vào giai đoạn mới, Hải Dương đã chủ động xây dựng đề án với quyết tâm phấn đấu cải thiện điểm số của từng chỉ số thành phần.
Nâng dần vị trí xếp hạng chỉ số năng lực cạnh tranh của tỉnh.
Đến năm 2017 ở nhóm 30 và đến năm 2020 đứng trong nhóm 20 tỉnh, thành phố có chỉ số năng lực cạnh tranh cao nhất cả nước.
Thuộc nhóm đầu các địa phương có chất lượng điều hành khá.
Sở Tài nguyên và Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo tổng kết hiện trạng môi trường trên địa bàn thành phố giai đoạn.
Theo đó thì thành phố đang tăng tốc phát triển công nghiệp và đô thị, do đó đã làm thay đổi bộ mặt đô thị của thành phố rất nhiều.
Tuy nhiên, việc phát triển đô thị vẫn chưa được quan tâm đầu tư về cơ sở hạ tầng đồng bộ.
Nên đã ảnh hưởng đến chất lượng môi trường.
Nhiều vấn đề môi trường đô thị đang xảy ra nhưng vẫn chưa thể khắc phục được.
Theo báo cáo, tổng khối lượng chất thải rắn phát sinh mỗi ngày của thành phố Hồ Chí Minh vào khoảng từ 7.500 đến 8.000 tấn một ngày.
Trong đó bao gồm chất thải rắn xây dựng, chất thải rắn sinh hoạt, chất thải y tế.
Ước tính tỷ lệ gia tăng mỗi năm khoảng 8% đến 10% một năm.
Hiện nay có đến 90% chất thải được xử lý bằng phương pháp trồn lấp.
Giải pháp này vừa tốn quỹ đất của thành phố vừa gây ô nhiễm môi trường nước, đất.
Ảnh hưởng nhiều đến môi trường sống của người dân xung quanh các bãi rác trồn lấp.
Ô nhiễm không khí cũng đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân trên địa bàn thành phố.
Thống kê toàn bộ số liệu quan trắc tại 15 vị trí quan trắc cho thấy có đến 45,45% giá trị quan trắc không đạt chất lượng quy chuẩn Việt Nam.
Của Bộ Tài nguyên và Môi trường, chủ yếu là do bụi lơ lửng và mức ồn do các hoạt động giao thông gây ra làm ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.
Để khắc phục những hạn chế này, thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm của toàn xã hội.
Hoàn thiện hệ thống quy định về bảo vệ môi trường, thực hiện chế tài đủ mạnh để ngăn ngừa, xử lý nghiêm các hành vi gây ô nhiễm môi trường.
Tăng đầu tư, đồng thời có các cơ chế chính sách ưu đãi để đẩy mạnh xã hội hóa, huy động các nguồn lực bảo vệ môi trường.
Nhằm nâng cao hiệu quả các dự án đầu tư trên địa bàn, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức hội nghị quán triệt chủ trương.
Xử lý các dự án chậm triển khai trên địa bàn. Tham gia hội nghị có đại diện lãnh đạo tỉnh và các doanh nghiệp là chủ đầu tư của các dự án chậm triển khai.
Tính đến hết tháng 8 năm 2016.
Trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có 138 dự án chậm triển khai với diện tích gần 9.500 ha và 32 dự án được Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương đầu tư.
Nhưng nhà đầu tư chưa thực hiện các thủ tục đầu tư, chậm triển khai thực hiện.
Sau khi tiến hành các hoạt động rà soát, thanh tra xử lý, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành thu hồi 68 dự án.
Gồm 15 dự án trong khu công nghiệp, 32 dự án nhà ở, 6 dự án cụm công nghiệp và 15 dự án khác ngoài khu công nghiệp.
Ngoài ra trong năm 2015 và 8 tháng năm 2016, tỉnh đã thu hồi hủy bỏ 28 văn bản chấp thuận chủ trương đầu tư do các nhà đầu tư không thực hiện các thủ tục đầu tư theo quy định.
Tại hội nghị, sau khi nghe các ý kiến đóng góp của các ngành chức năng, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã quyết định sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ, lập thủ tục thu hồi dự án đối với những dự án chậm triển khai, chưa thực hiện bồi thường giải phóng mặt bằng.
Có ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân trong khu vực dự án.
Đối với các dự án đã có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhưng chậm triển khai sẽ tiến hành thanh tra, xác định năng lực chủ đầu tư để xây dựng các giải pháp cụ thể.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng chỉ đạo các sở ngành chức năng tiếp tục tổ chức rà soát.
Theo dõi chặt chẽ tiến độ thực hiện dự án, tìm hiểu nguyên nhân và có giải pháp hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong quá trình triển khai dự án trên địa bàn tỉnh.
Tại đình An Lũy thuộc khu di tích lịch sử quốc gia Tây Sơn Thượng Đạo, thị xã An Khê, tỉnh Gia Lai.
đã long trọng tổ chức lễ tưởng niệm hai trăm hai mươi bốn năm ngày mất của hoàng đế quang trung một nghìn bảy trăm chín mươi hai hai nghìn mười năm
Tại buổi lễ, bà con nhân dân cùng các đồng chí lãnh đạo tỉnh Gia Lai đã dâng hương tưởng niệm Hoàng đế Quang Trung và Tam Kiệt Tây Sơn.
Lễ tưởng niệm được tổ chức trang nghiêm, kính cẩn nghiêng mình tưởng nhớ đến vị anh hùng áo vải cờ đào.
Tiếp đó, các đại biểu cùng nhau tập trung về trước điện thờ Hoàng.
Đế Quang Trung để thực hiện lễ giỗ theo đúng nghi thức truyền thống và tiến hành dâng hương trong tổ đình.
Lễ tưởng niệm vị anh hùng dân tộc Quang Trung Nguyễn Huệ cũng là dịp để thị xã An Khê giới thiệu với các huyện bạn, tỉnh bạn.
Về truyền thống văn hóa lịch sử con người nơi đây và miền đất Tây Sơn Thượng Đạo, góp phần kết nối và đẩy mạnh phát triển du lịch trong thời gian tới.
Tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Tiệp Hải Phòng cũng đã diễn ra lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Đài Phát thanh Truyền hình Hải Phòng.
Mùng 1 tháng 9 năm 1956, mùng 1 tháng 9 năm.
2016. Cách đây 60 năm, ngày 1 tháng 9 năm 1956, Ủy ban Quân chính thành phố Hải Phòng đã công bố quyết định thành lập Đài Truyền thanh Hải Phòng.
Nay là Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng. Vào đúng 18 h 30 phút ngày hôm ấy, buổi truyền thanh đầu tiên chính thức được thực hiện.
Trong 10 năm trở lại đây, cùng với việc đổi mới, nâng cao chất lượng.
Các chương trình, Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng đã phối hợp với các đài bạn, các đơn vị truyền thông sản xuất.
Tiếp sóng nhiều chương trình, thực hiện phát sóng qua vệ tinh Vinasat 1 từ giữa năm 2000.
Thực hiện gần 500 chương trình cầu truyền hình và truyền hình trực tiếp, phát sóng các bản tin thời sự bằng tiếng Anh, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Và trở thành đài địa phương có số bản tin bằng tiếng nước ngoài nhiều nhất cả nước.
Cán bộ phóng viên Đài Phát thanh và Truyền hình Hải Phòng được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng ba.
Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen cho một tập thể và ba cá nhân.
Ủy ban nhân dân thành phố tặng bằng khen cho 10 tập thể và 20 cá nhân có thành tích tiêu biểu xuất sắc.
Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức trọng thể lễ phong tặng.
Và truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước Bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 347 bà mẹ trong tỉnh.
Thanh Hóa có gần 6 vạn người con ưu tú đã hy sinh anh dũng.
Hơn 46.000 người mang trên mình thương tật suốt đời.
Hơn 1.500 người hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đầy.
Gần 12.000 người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học.
Toàn tỉnh có hơn 100 anh hùng lực lượng vũ trang và anh hùng lao động, 4.208 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Nhân dịp này, có 8 mẹ được phong tặng và 339 mẹ được truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tuy nhiên ở cánh đồng hợp tác xã Bích La, xã Triệu Đông, bà con đang dở khóc dở cười vì nhiều diện tích lúa bị mất trắng hoàn toàn.
Đây là cánh đồng lúa cồn bói và đùng của bà con xã viên đội 2, hợp tác xã Bích La, xã Triệu Đông đã bị mất hoàn toàn trên 50% diện tích lúa.
Gia đình ông Dương Đình Dạn là một trong những hộ gia đình bị ảnh hưởng nặng do sâu đục thân gây hại.
Vụ này gia đình ông gieo 6 sào thì hơn một nửa diện tích bị mất trắng, không thể thu hoạch, ảnh hưởng không nhỏ đến đời sống kinh tế của gia đình.
Diện tích thì được 32 hecta nhưng mà mất trắng là 16 hecta.
Dân thì làm cái chứ đây ăn nữa.
Chỉ có bỏ hoang thôi, bỏ hoang thôi.
Cũng thuê người gặt, gặt, thuê máy gặt, gặt đủ tiền công để cho người ta gặt.
Sâu đục thân không chỉ gây hại lúa ở cánh đồng Cồn Bói và đùng của đội 2.
Mà còn gây hại nghiêm trọng ở một số cánh đồng của đội 5 như khu ốc, biên cương và mòm cao.
Bà con cho biết hơn 10 năm nay bệnh này mới xuất hiện trở lại.
Qua thăm đồng, khi phát hiện sâu bệnh, người dân đã triển khai nhiều biện pháp nhưng không thể cứu vãn được lúa.
vụ hệ thu năm hai nghìn mười sáu toàn hợp tác xã bích la xã triệu đông huyện triệu phong gieo cấy gần một trăm năm mươi hectare
trong đó có hơn ba mươi hectare lúa bị hư hại hoàn toàn
đến thời điểm này các cánh đồng cồn bói biên cương và mòm cao biên cương và mòm cao
Đồng lúa ở huyện Triệu Phong đang chín tới, nhiều địa phương đang triển khai thu hoạch trà đầu.
Tuy nhiên, ở những vùng lúa bị sâu bệnh gây hại như thế này, bà con nông dân đang rất lo lắng về vấn đề lương thực của gia đình.
Trước thực tế đó, những người nông dân rất cần sự quan tâm hỗ trợ từ phía nhà nước và mong muốn các ngành chức năng cần tăng cường dự báo về tình hình sâu bệnh để bà con chủ động phòng trừ, hạn chế thiệt hại, bảo đảm vụ mùa thắng lợi. Ngày 30 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức lễ thông xe.

Chào và hẹn gặp lại.